Liên quan tới thông tin một trường hợp tử vong do tiêm vaccine ngừa COVID-19 trên địa bàn huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vào sáng nay, Giám đốc Sở Y tế tỉnh khẳng định trường hợp tử vong này không phải do tiêm vaccine ngừa COVID-19 như thông tin dư luận đã đưa.
Trường hợp tử vong là một nam viên chức văn phòng của Ủy ban Nhân dân xã Ia Lơi, huyện Ea Súp đã tiêm hai mũi vaccine AstraZeneca.
Mũi 1 vào ngày 11 tháng 8, mũi 2 vào ngày mùng 10, mùng 8 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10 thấy trong người mệt nên người này đã đi khám ở một phòng khám tư và được chẩn đoán xuất huyết dạ dày.
Người đàn ông này sau đó đã mua dịch về nhà tự truyền.
Đến ngày 19 tháng 10, người nhà đưa bệnh nhân tới Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng ứ dịch màng phổi.
Bác sĩ chẩn đoán viêm phổi, theo dõi lao tứ phát, trào ngược dạ dày, tổn thương thận cấp.
Và vào trưa ngày 20 tháng 10, tình trạng bệnh diễn biến nặng nên gia đình xin cho về nhà rồi tử vong vào chiều cùng ngày.
Bệnh nhân đã có tiền sử điều trị bệnh lao hai lần.